Một tin vui đối với ngành giáo dục nước ta, tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài Hà Nội ngày hôm qua.
Đoàn học sinh dự thi Olympic tin học quốc tế 2017 từ Iran đã trở về trong sự chào đón và chúc mừng của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Đoàn đã đạt thành tích xuất sắc với một huy chương vàng và hai huy chương đồng.
Với kết quả này, theo xếp hạng không chính thức, đoàn Việt Nam xếp thứ 17 trên 84 và là nước duy nhất trong khối ASEAN có huy chương vàng.
Huy chương vàng Olympic Teen quốc tế danh giá đã thuộc về em Lê Quang Tuấn, học sinh lớp 12 trường Trung học phổ thông chuyên Đại học Sư phạm Hà Nội.
Điều đặc biệt là trong kỳ thi Olympic tin học quốc tế năm ngoái, Tuấn đoạt huy chương đồng.
Năm nay em đã đổi màu thành công huy chương, mang vinh quang về cho Tổ quốc.
Thành tích của đội tuyển quốc gia tham dự thi Olympic tin học quốc tế năm 2017 đã khép lại một mùa Olympic khu vực và quốc tế thành công rực rỡ.
Tiếp tục khẳng định thuyết phục vị thế của.
Học sinh Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.